Cùng với đó, tại tỉnh Nghệ An đã xảy ra va chạm giữa xe tải và xe huu.
Sau cú va chạm, phần đầu xe tải nát bét, tài xế bị thương mắc kẹt trong cabin được giải cứu đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h chiều 11 tháng 5, ô tô tải thùng biển kiểm soát 34H006XX.
Chưa rõ danh tính tài xế, di chuyển trên quốc lộ 1 theo hướng Nam Bắc.
Khi xe đến địa phận xóm 1 xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bất ngờ đâm vào phía sau xe Hover biển kiểm soát 37H 008XX chạy cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh khiến phần đầu xe tải thùng biến dạng hoàn toàn, vô lăng cũng văng ra khỏi xe, bật lại phía sau khoảng 10 mét.
Tài xế bị thương kẹt cứng trong cabin được người dân cùng lực lượng chức năng đưa đi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.